Tiếp tục với đề tài khám phá về nét đẹp của Việt Nam ghi dấu ấn trong lòng khán giả trong nước và quốc tế.
Mới đây tại Hà Nội, đại diện kênh truyền hình Discovery tổ chức cuộc họp báo công bố ra mắt bộ phim tài liệu mang tên.
Với thời lượng 24 phút, phim giới thiệu một lăng kính khác về Việt Nam, không giống với những dự án quảng bá du lịch trước đây.
Nổi bật trong đó là vai trò to lớn của Việt Nam trong nền cách mạng hóa viễn thông ở khu vực Đông Phi.
Với các ứng dụng trên nền tảng 3G, 4G, cũng như kết nối các nước phát triển trên thế giới với nhau.
Bộ phim tài liệu mang đến cho người xem từng giai đoạn phát triển công nghệ viễn thông khác nhau.
Từ việc xây dựng cơ sở hạ tầng ở Tanzania đến việc mang các dịch vụ di động.
Đến những người sống ở các ngôi làng hẻo lánh ở Mozambique.
Tại buổi họp báo, các nhà sản xuất phim đã chia sẻ nỗ lực đầu tư sáng tạo và những khó khăn.
Trong quá trình tạo ra một sản phẩm có nội dung tốt nhất nhằm phục vụ cho nhu cầu giải trí.
Cũng như truyền tải thông tin tới độc giả toàn cầu.
Phim sẽ được phát sóng lần đầu tiên trên kênh Discovery Đông Phi vào ngày 27 tháng 12.
Và phát lại trên kênh Discovery Đông Nam Á vào ngày 30 tháng 12.